Dân tộc Thái nói chung, dân tộc Thái đen ở bản Che Căn, xã Mường Phăng, huyện Điện Biên nói riêng, vẫn giữ được nhiều phong tục tập quán, nếp sống, lễ hội mang đậm bản sắc truyền thống.
Một trong những bản sắc đó chính là nghệ thuật trang trí hoa văn.
Từ lâu, nghề dệt và trang trí hoa văn của dân tộc Thái đã được duy trì và bảo tồn.
Với kỹ thuật tạo hoa văn như dệt, thêu và chắp ghép những mảnh vải màu, người phụ nữ Thái đã thể hiện sự khéo léo, biểu đạt cảm xúc, tâm tư tình cảm và những khát vọng sống của mình bằng những hoa văn.
Rất phong phú, đa dạng.
Có thể nói, nghệ thuật trang trí hoa văn chính là ca ngợi cuộc sống lao động, tình yêu thương giữa con người với con người, giữa con người với thế giới tự nhiên.
Nhìn vào tấm vải thổ cẩm của dân tộc Thái, ta không những thấy được trình độ nghệ thuật trang trí mà còn ở tư duy trừu tượng, lãng mạn của tâm hồn người Thái.
Vì thế hoa văn cổ truyền của dân tộc Thái.
Vừa có giá trị nghệ thuật, vừa mang giá trị lịch sử, khiến nó trở thành nguồn sử liệu quý báu để hiểu thêm về văn hóa của một tộc người.
Hệ thống hoa văn của dân tộc Thái Đen có rất nhiều họa tiết, có thể chia làm ba loại chính, đó là hoa văn thực vật, hoa văn động vật và hoa văn đồ vật.
Hoa văn thứ nhất mang tên các loài thực vật, có các loại hoa như hoa phay, hoa xoan, hoa mướp, mo dừa.
Trong đó họa tiết hoa phay là hình ngôi sao tám cánh ở trung tâm, các ô vuông xếp chéo nhau.
Hoa phay ngoằn ngoèo lại là những ô vuông chứa những hình sao tám cánh, xen với những tam giác có chứa hình hoa mướp đắng.
Còn hoa phay khóa hòm là mô tích hoa văn gồm sao tám cánh và hình khóa hòm cách điệu chứa trong những ô vuông hay hình thoi xếp chéo.
Tiếp đó là họa tiết hoa xoan.
Đó là những hoa văn gồm.
Những hình chữ thập thủng giữa nằm trong các ô hình vuông hay hình thoi xếp chéo nhau.
Họa tiết hoa mướp trắng là những hình quả chám xếp chéo, trong đó chứa hình chữ thập ở bốn góc.
Họa tiết hình mo dừa là những mô típ hình chữ V trụm đỉnh, đầu nhọn, hướng vào tâm ô vuông và những ô vuông có chứa hình sao tám cánh.
Hoa văn thực vật là một trong những họa tiết được người Thái đen sử dụng nhiều.

Đối với cái việc bảo tồn về các họa tiết hoa văn trên quần áo, trang phục, váy áo của người dân tộc Thái.
Thì chúng tôi cũng có những cái bản văn hóa tương đối tiêu biểu.
Ví dụ như là bản Che Căn của xã Mường Phăng, bản Hông Lách Cang của xã Thanh Trăn, bản Nong Nhai của xã Thanh Sương.
Là những cái bản truyền thống, bản gốc.
Mà hiện nay bà con nhân dân vẫn dùng những cái cách làm.
Bằng thô sơ nhưng mà giữ lại được các cái nét hoa văn truyền thống.
Ví dụ như thêu khăn piêu này, rồi dệt vải, rồi làm váy áo bằng các cái công nghệ rất là thô sơ.
Nhưng mà lại được các cái nét tinh xảo của các nghệ nhân.
Hoa văn thứ hai có hình động vật như hình con chăn, chán hổ, cổ chim gáy, chân ngựa, con bướm, xương cá, bàn tay.
Những hoa văn đều mô phỏng những con vật thân quen gắn liền với đời sống sinh hoạt của dân tộc Thái Đen.
Loại hình hoa văn thứ ba có tên đồ vật như hoa văn đồng tiền, gồm những ô xếp chéo chứa những ô đồng tiền vuông xếp thành hình chữ thập lớn.
Hoa văn sấp ngửa là những đường chạy rích rắc tạo thành những hình tam giác đối cạnh đáy với nhau, chia thành hai nửa đen trắng đối lập.
Xung quanh có đường hồi văn gấp khúc chạy làm diềm.
Hoa văn mặt bàn, những ô vuông xếp chéo nhau chứa hình chữ thập ở bốn góc.
Và trung tâm là chữ Hát.
Viền xung quanh ô vuông là dãy chữ S nối đuôi nhau chạy dài.
Để học và nhận biết được các loại hoa văn như vậy, ngoài việc truyền dạy của lớp người đi trước.
Người phụ nữ Thái còn tập trung nhau lại để chia sẻ những kinh nghiệm và họa tiết độc đáo này.
Dân tộc Thái chúng tôi có rất nhiều hoa văn ạ.
Hoa văn bò tẩu, hoa văn ngà say, hoa văn khó mí, hoa văn hòn ngựa.
Hoa văn này không có khuôn mẫu ạ.
Bởi vì khuôn mẫu này mình thích thêu thì mình nhìn theo các bà thêu trước ấy.
Thế thì mình đem về về xem hoa văn ấy thì mình bắt đầu mình học học theo.
Có thể nói, khăn piêu là một trong những loại.
Thổ cẩm nổi tiếng của người Thái và là một biểu hiện độc đáo của văn hóa Thái.
Chiếc khăn piêu được người phụ nữ Thái sử dụng suốt bốn mùa.
Khăn piêu không chỉ để giữ ấm mái đầu trong những ngày đông giá rét, mà còn để che nắng, che mưa trong mùa hè nóng nực.
Khăn piêu gắn bó với người phụ nữ Thái ở mọi nơi, mọi lúc.
Chính vì thế mà những cô gái Thái trước khi lấy chồng đều dành những thời gian rảnh rỗi.
Để thêu khăn piêu làm quà biếu gia đình nhà chồng.
Vải được chọn làm khăn piêu là những tấm vải sợi nhỏ, đều, mặt vải mịn màng, sau đó đem nhuộm chàm.
Phần lớn những chiếc khăn piêu đều có khuôn khổ gần bằng nhau.
Những chiếc khăn piêu có độ dài từ 1,5 m đến 1,6 m với khổ rộng từ 30 đến 40 cm.
Được chị em người Thái tỉ mỉ thêu tay những họa tiết mà mình yêu thích.
Để làm được một chiếc khăn piêu cần rất nhiều công đoạn. Tuy nhiên, có thể kể qua các điểm chung về phong cách trang trí.
Đó là sự có mặt không thể thiếu được của các cặp tên sáo, tức đường chỉ màu song song.
Các nhóm cút piêu, tức là những nút thắt ở góc khăn piêu làm thành từng chùm.
Các loại hu piêu, đó là những tai piêu.
Người ta thêu khăn từ mặt trái, mặt khăn khi đội úp vào trong.
Với cách thức luồn sợi như thế này, sắc độ của màu này sẽ nhạt hơn so với mặt phải.
Trước khi thêu phải chọn sẵn được mẫu piêu ưng ý, chọn chỉ màu, hoa văn rồi mới bắt đầu thêu.
Những chiếc khăn để tặng nhà chồng có số lượng cút piêu nhiều hơn chiếc piêu để dùng thường ngày.
Thông thường số cúc piêu để dùng trong piêu của các thiếu nữ chỉ có hai hay ba cút.
Còn chiếc khăn để làm tặng phẩm thì số lượng cút piêu phải từ 3 cút trở lên.
Các chùm cút piêu được đính sen vào giữa các cặp tin sáo.

Nhà chồng thì mình mang đi cho ông bà cụ ấy thì mới thêu.
Thế thì tôi mới thêu được 10 hoặc 20 cái thì mang đi cho nhà chồng hết.
Mỗi người một cái khăn ạ.
Một năm thì tôi thêu được ba cái.
Tôi thích thêu piếu bó tàu này, piếu khó mí, piếu nga say.
Bởi vì Piếu Bó Tàu là tượng trưng cho tình yêu.
Bởi vì hoa nó nở hai bên rất đẹp ạ.
Để khi mình đi lấy chồng mình tặng cho bố mẹ chồng.
Đa số người Thái đen ở bản Che Căn vẫn đang sử dụng khung cửi thủ công.
Khung cửi với chức năng chính là giữ sợi chỉ thật căng trong công đoạn luồn sợi mảnh sen kẽ.
Sợi móc là sợi dọc, sợi mành là sợi ngang.
Khi dệt, người phụ nữ ngồi ở khung cửi, dùng chân đạp bàn dậm để vận chuyển bộ go.
Mở khoảng cách giữa các sợi trong tay khi giật và bắt con thoi luồn sợi mành.
Trước đây người phụ nữ Thái thường làm ở nhà một mình.
Nhưng nay khi đã có nhà truyền thống thì chị em chuyển hết khung cửi ra đây và cùng nhau làm việc.
Người dậm chân, người đưa thoi nhịp nhàng và làm tăng năng suất hơn rất nhiều.
Đối với xã thì trong thời gian ấy thì cũng có một đội.
Đan lát của thôn bản và một đội dệt thêu cái thổ cẩm của dân tộc người Thái.
Tuy nhiên cái nghề này cũng chưa có nguồn vốn để mà duy trì cho nó lâu dài.
Thì ý kiến của bản thân tôi thì thay mặt cho nhân dân trong xã thì cũng mong muốn là Đảng và Nhà nước là quan tâm đầu tư cái nguồn vốn.
Để cho cái nghề đan lát cũng như là cái nghề thêu dệt của dân tộc người Thái được duy trì và bảo tồn mãi mãi.
Chiếc khăn piêu, làn điệu xòe Thái là nét văn hóa độc đáo được nhiều người biết đến.
Một trong những điệu múa đặc sắc đó chính là múa khăn piêu.
Hai tay cầm hai đầu chiếc khăn rồi biến thể thành những điệu múa đặc sắc khi nâng lên, khi hạ xuống.

Đề án của tỉnh Điện Biên, chúng tôi đã xác định được những định hướng cơ bản.
Những mục tiêu cơ bản của việc bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc.
Thiểu số tỉnh Điện Biên trên cơ sở định hướng của Trung ương Đảng, của Chính phủ.
Và phù hợp với điều kiện thực tế của tỉnh Điện Biên.
Một tỉnh miền núi có 19 dân tộc anh em, trong đó 18 dân tộc thiểu số.
Chúng tôi đã xác định được những cái văn hóa của các dân tộc thiểu số.
Những nội dung nào cần được bảo tồn, những nội dung nào chúng ta phát huy lên.
Để làm phong phú thêm đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Đồng thời cũng góp phần cho văn hóa của dân tộc tỉnh Điện Biên.
Giao lưu hòa quyện với nền văn hóa của cả nước.
Đây cũng là những nội dung quan trọng để làm cho chúng tôi phát triển du lịch.
Và góp phần quan trọng vào quá trình phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của tỉnh Điện Biên.
Qua ý kiến của ông Phó Chủ tịch tỉnh Điện Biên.
Mong rằng không chỉ tỉnh Điện Biên mà còn nhiều bản làng có người Thái sinh sống.
Sẽ duy trì và phát triển, trong đó có nghệ thuật trang trí hoa văn nói riêng.
Và những bản sắc văn hóa nói chung của dân tộc Thái trên cả nước.

Thưa quý vị và các bạn, người Thái có mặt trên đất Tây Bắc đã hàng nghìn năm nay.
Trong quá trình lao động và giao lưu với các dân tộc khác.
Người Thái đã tạo được những giá trị văn hóa riêng biệt.
Ngày nay, sự tác động của nhiều trào lưu văn hóa đang ít nhiều ảnh hưởng đến việc bảo tồn những giá trị này.
Nhưng tại xã Mường Phăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, nơi được coi là cái nôi văn hóa Thái.
Vẫn đã và đang có những người âm thầm gìn giữ những giá trị riêng có ấy.
Trong chuyên mục Người gìn.
Giữ bản sắc tuần này, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với một người phụ nữ dân tộc Thái Đen.
Luôn đam mê với bản sắc văn hóa của dân tộc.
Bà Cà Thị Hương sinh năm 1970 tại bản Che Căn, xã Mường Phăng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Là người dân tộc Thái Đen, bà được mẹ truyền dạy nhiều kinh nghiệm về những bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Từ đó, bà ý thức được rằng.
Không ai khác, chính bản thân mình cần gìn giữ những giá trị truyền thống như nghệ thuật thêu dệt.
Các điệu múa và đặc biệt là giúp bà con dân bản ngày một ấm no và phát triển.
Nhiều năm nay, ngoài việc đồng áng cho gia đình, bà thường dành nhiều thời gian đến nhà truyền thống của bản Che Căn.
Để truyền dạy cho thế hệ trẻ điệu múa khăn piêu uyển chuyển, mượt mà.
Bà chỉnh từng động tác tay, độ cao của sải tay, cách cầm khăn piêu múa như thế nào cho đúng.
Truyền thống của dân tộc Thái Lan của chúng tôi rất là nhiều.
Như hát này, múa hát này, nghề truyền thống là nghề dệt thổ cẩm.
Thêu thùa các khung dệt này, cái nghề truyền thống này không bỏ qua được, phải dạy cho con cháu.
Ngoài ra, bà còn sắp xếp thời gian để đào tạo và truyền dạy những kỹ năng dệt, thêu mà mình đã tích lũy bao năm nay.
Trong lúc nông nhàn, bà huy động những chị em trong bản Che Căn đến tập trung ở nhà truyền thống.
Ai chưa biết cách thêu, bà dạy thêu. Ai chưa biết dệt, bà chỉ từng động tác.
Những kỹ năng thêu dệt ấy không chỉ một vài hôm có thể học được, có khi là vài tháng, vài năm và có khi học cả đời.
Bởi những hoa văn và họa tiết của dân tộc Thái rất nhiều, mỗi loại có cách thêu riêng, không theo bất kỳ khuôn mẫu nào.
Và dệt cũng vậy, không chỉ biết đưa thoi, không chỉ biết cách đạp khung cửi mà còn ở sự tinh tế, khéo léo tạo ra các hoa văn ngay trên tấm vải dệt.
Chị Hương rất là quan trọng với chị em phụ nữ bản Che Căn.
Chị cũng là chi hội trưởng của Hội Phụ nữ của bản Cha Căn.
Và chị dạy các chị em phụ nữ như là thêu thùa, như là trồng trọt, chăn nuôi.
Tôi học hỏi được rất nhiều từ chị ấy.
Tôi học được chị từ ví dụ như thêu thùa, dệt, rồi dệt khăn piêu, dệt vải rất nhiều.
Ngoài việc đam mê với những nghệ thuật văn hóa truyền thống của dân tộc Thái, bà Hương còn là chi hội trưởng hội phụ nữ.
Bà tuyên truyền cho chị em dân bản Che Căn được biết phụ nữ Thái ngày nay không chỉ giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Mà còn cùng phụ nữ cả nước phát triển.
Bà tuyên truyền các câu lạc bộ văn nghệ, ống tiền tiết kiệm, con lợn tiết kiệm, phụ nữ 5 0 3 sạch, không có người sinh con thứ ba, vệ sinh môi trường, thu gom rác thải.
Ngoài công tác hội phụ nữ, bà còn thành lập nhóm đi đến từng nhà để vận động tuyên truyền cho người dân thực hiện 5 không 3 sạch như gia đình chị Lò Thị Yến.
bà tuyên truyền các cầu lạc bộ văn nghệ ống tiền tiết kiệm phụ nữ năm trăm linh ba sạch như gia đình chị lò thị yến
Về thì phải dọn dẹp nhà cửa, uống xong thì phải rửa bát úp vào, không được có bệnh, có bệnh thì phải lên trạm.
Tuy nhiên không phải gia đình nào cũng có người ở nhà như gia đình chị Yến.
Nhiều gia đình còn bận làm ngoài vườn, thậm chí đi nương, đi giấy.
Vì vậy có lúc bà tận dụng việc tuyên truyền ngay tại vườn.
Ngoài việc thăm hỏi, bà cùng nhóm của mình lại tiếp tục tuyên truyền vệ sinh trong gia đình.
Hướng dẫn trồng trọt và chăn nuôi sao cho hiệu quả hơn.
Chị Hương đã hướng dẫn dạy tôi cách trồng ngô, trồng khoai, nuôi lợn, cho lợn ăn.
Và trồng đào như thế nào để cho thu hoạch nhiều, đào đẹp, bán đi được giá cao.
Một trong những hành động thiết thực giúp chị em trong hội phụ nữ của bản Che Căn.
Đó là việc thành lập nhóm hoa sen.
Cứ mỗi tháng, hội lại họp một lần, giúp chị em gửi tiết kiệm theo mức mà mình có được.
Có thể là 20.000 đồng, 40.000 đồng đến 100.000 đồng một tháng.
Những gia đình nào gặp khó khăn cần vốn để đầu tư.
Có thể vay theo nhiều hạn mức như 500.000 đến 10 triệu đồng.
Và mỗi tháng, ngoài việc đóng thêm cổ phần, sẽ đóng góp thêm phần lãi theo mức được ưu đãi nhất.
Nguồn vốn của nhóm Hoa Sen hiện nay đã duy trì được hơn một năm.
Với số vốn lên tới hơn 50 triệu đồng.
Với sự tham gia của 39 chị em.
Trong bản Che Căn.
Tôi đã tham gia chương trình Hoa Sen này được năm nay là năm thứ hai rồi.
Và phương thức thì mình đóng tiền tiết kiệm thôi.
Sau đó là cho anh chị em vay để giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Gia đình khó khăn hơn thì cho người lấy vay để giúp đỡ nhau.
Với vai trò là người đứng đầu hội phụ nữ.
Cùng với những việc làm thiết thực.
Cố gắng truyền dạy những bản sắc văn hóa của dân tộc Thái.
Bà Cà Thị Hương đã có nhiều bằng khen của xã Mường Phăng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Trong cái vấn đề mà đối với xã Mường Phăng thì có 26 thôn bản.
Trong đó là bản Che Căn là một bản tiêu biểu của dân tộc người Thái.
Trong cái vấn đề giữ gìn và bảo tồn.
Thì trong cái vấn đề để duy trì và bảo tồn cái vấn đề này.
Thì có một công không nhỏ của đồng chí là Hương.
Chi hội trưởng Chi hội phụ nữ bản Che Căn.
Cũng động viên anh chị em, đặc biệt là chi hội phụ nữ.
Thì cũng đóng góp cái ngày công của mình tham gia cái vấn đề là để bảo tồn.
Cũng như là lưu giữ cái bản sắc dân tộc người Thái.
Chị cũng rất là nhiệt tình trong công việc cũng như là phong trào hội phụ nữ.
Để mong sao là cái nghề truyền thống cũng như là bản sắc của người dân tộc Thái.
Được lưu giữ cho đến mai sau ạ.
Những người như bà Cà Thị Hương.
Với tâm huyết giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc Thái.
Không chỉ là nghề truyền thống mà còn là những điệu múa uyển chuyển.
Đã giúp thế hệ trẻ người Thái đen bản Che Căn nói riêng.
Và người Thái trên toàn tỉnh Điện Biên nói chung.
Ý thức được những tinh hoa văn hóa của dân tộc mình.
Mong rằng sẽ có nhiều người như bà Hương để lưu giữ bản sắc văn hóa tốt đẹp.
Vượt qua những thăng trầm của đời sống hiện đại và trường tồn với thời gian.

Quý vị và các bạn thân mến.
Ai tới Điện Biên lần đầu hẳn sẽ ngạc nhiên.
Bởi mảnh đất này còn lưu giữ gần như nguyên vẹn.
Những giá trị văn hóa của các dân tộc.
Đang sinh sống trên địa bàn, từ trang phục, nhà ở cho đến nếp sinh hoạt, nghi lễ, và càng không thể không nhắc tới nghệ thuật ẩm thực. Sự khéo léo, đảm đang.
Tinh tế của những người phụ nữ Thái được thể hiện qua các món ăn truyền thống. Một trong những món ăn hôm nay chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn, đó là món thịt.
Cuốn lá chuối. Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn một món, đó là món thịt lợn băm cuốn lá chuối. Nguyên liệu gồm thịt lợn, lá chuối này, lá hành này, lá thì là này, củ gừng này, hạt tiêu này, muối này, ớt này, mì chính ạ.
Công đoạn thứ nhất là phải nướng lá chuối cho nó mềm khô.
Nếu không nướng lá chuối khô thì lúc mình cuốn thịt lợn nó sẽ vỡ ra, nó không đẹp mắt ạ.
Sau khi nướng lá chuối xong là đến công đoạn chuẩn bị nguyên liệu chính.
Thịt được thái nhỏ và băm cho tới khi mịn đều.
Tiếp đó là hành và thì là cũng được thái nhỏ, đều tay.
Gừng đập dập và băm nhỏ.
Tất cả được trộn đều với thịt băm.
Thêm một chút gia vị như muối, ớt, mắc kén.
Ướp khoảng 10 phút cho gia vị ngấm đều.
Sau đó chuẩn bị lá chuối.
Cắt bỏ gân cứng của lá chuối.
Cho thịt băm đã ngấm gia vị vào giữa phần đầu của lá chuối.
Rồi cuốn đều và chặt tay.
Khi thịt đã được cuốn xong, chúng ta chuẩn bị kẹp tre, kẹp thịt lại.
Lấy lạt buộc đầu chiếc kẹp và mang đi nướng.
Chú ý khi nướng phải cách xa bếp.
Thường xuyên xoay đi xoay lại để thịt chín đều.
Chúng ta đã nướng xong trong khoảng 30 phút, chúng ta mang ra đĩa vóc ạ. Vóc xong chúng ta bỏ vào đĩa. Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này đã đưa quý vị khám phá thêm những bản sắc văn.